Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 13 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cùng với 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu gần 51 kg vàng và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cáo trạng ngày 30 tháng 10 năm 2020, tại khu vực khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn.
Thành phố Châu Đốc, lực lượng công an tỉnh An Giang phát hiện Nguyễn Hoàng Út giao gần 51 kg vàng.
Nguyên liệu 99,99%, giá trị trên 71,7 tỷ đồng cho Nguyễn Văn Minh, Trần Văn Hải, Nguyễn Hữu Phước.
Võ Văn Trung thì bị công an bắt quả tang. Quá trình điều tra xác định, ngày 30 tháng 10 năm hai nghìn.
Nguyễn Thị Tuyết Vân, Dương Công Cường, Trần Thị Thảo Trang, Trương Thái Nguyên, Nguyễn Hồng Cam.
Trương Văn Báo, Đoàn Minh Phước, Trần Thanh Liêm đã giao tiền đô la Mỹ cho Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tổ chức cho Phạm Tấn Lộc, Mai Thị Ngọc Phấn, Lê Thị Bạch Vân, Út, Hải, Minh, Trung, Phước.
Phan Văn Bồ, Võ Minh Tâm, Nguyễn Văn Sĩ, Trần Hoàng Yên, Huỳnh Công Minh, Võ Văn Kha, Nguyễn Văn Lê.
Vận chuyển từ Việt Nam sang Campuchia để mua và vận chuyển số vàng trên từ Campuchia về Việt Nam.
Để bán lại kiếm lời thì bị bắt quả tang. Phiên tòa dự kiến diễn ra từ nay đến ngày 24 tháng 2.
Với thủ đoạn gọi điện thoại.
Và đến tự xưng là cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế của công an tỉnh Đắk Lắk để lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Đối tượng Lê Minh Hùng, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Sau thời gian điều tra xác minh, lực lượng chức năng đã nhanh chóng làm rõ đối tượng Hùng đang lẩn trốn tại Campuchia.
Vào ngày mười tháng 2, một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Long An và công an tại Campuchia bắt giữ Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai do thua cá độ bóng đá nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Khi lừa được tiền thì sang Campuchia đánh bạc.
Với thủ đoạn trên, Hùng đã lừa hơn 20 người, chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng.
Tại Bình Định thời gian gần đây thì tình trạng mua bán các loại giấy tờ giả mạo tài liệu của cơ quan tổ chức diễn biến hết sức phức tạp.
Các đối tượng mua giấy tờ giả chủ yếu để lừa đảo.
Thiệt hại đáng kể về tài sản cho người dân, khiến cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn trong công tác quản lý nhà nước.
Đây là Trần Thị Kim Hoa ở huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, can phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhiều năm hoạt động mê tín dị đoan, biết nhiều người có nhu cầu cần giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để hợp thức hóa cho những lô đất nông nghiệp của gia đình nhằm hưởng được đền bù khi giải phóng mặt bằng.
Thông qua mạng xã hội, Hoa đã liên lạc với các đối tượng khác.
Làm giả hàng chục giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, bán cho những người nông dân ở huyện Phù Mỹ, chiếm đoạt số tiền hơn nửa tỷ đồng.
Hai vợ chồng tôi đã đi xem bói đầu năm để cái việc làm ăn.
Sau đó tôi có hỏi là bây giờ đất của tôi ở Tân Phú, cô có làm được không?
Bà nói đúng rồi, đây là em có làm được.
Như vậy là bà Hoa chấp nhận làm cho tôi là từ cái một sổ đấy làm ba sổ.
Thì tôi giao tổng cộng cho bà Hoa là trên ba.
Một trong những loại giấy tờ giả được mua bán nhiều nhất thời gian vừa qua là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở, nhà ở.
Gây nhiều khó khăn cho các cơ quan quản lý nhà nước trên lĩnh vực này.
Bởi các đối tượng làm giả có nhiều thủ đoạn tinh vi, khiến bằng mắt thường rất khó phân biệt thật, giả.
Sử dụng thông tin trên giấy nhận là có thật và sử dụng phôi giấy nhận là phôi giả.
Và các cái thông tin này thì các cái đối tượng cũng lấy trên các cái trang mạng xã hội để về là lưu trữ vào máy.
Tiến hành là in, dùng cái máy in màu công nghệ cao để in.
Và đặc biệt cái tình trạng mà giấy chứng nhận giả được ép nhựa plastic là rất phổ biến.
Thì vì ép nhựa để đánh lừa cái cảm giác của người kiểm tra.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định, thời gian vừa qua, hàng chục đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến việc sử dụng sổ đỏ giả bị đưa ra xét xử và nhận bản án nghiêm khắc.
Như trường hợp bị cáo Trần Quốc Sâm, chú huyện Hoài Ân, bị tuyên án 15 năm tù.
Vợ của Sâm là Nguyễn Thị Cẩm Nhung lãnh án 12 năm 6 tháng tù.
Sau khi mua ba sổ đỏ giả, hai vợ chồng này đã dùng để thế chấp cho nhiều người.
Vay tổng số tiền là 2,35 tỷ đồng rồi chiếm đoạt, tiêu xài cá nhân.
Các đối tượng mà sử dụng các loại giấy tờ này để thế chấp vay mượn tiền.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
Ra trong thời gian này là rất nhiều.
Mà cái việc mà làm giả đây rất tinh vi.
Cái việc họ không bằng mắt thường không thể thấy biết được cái việc mà làm giả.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
Làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức hoặc sử dụng những loại giấy tờ giả mạo.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, là hành vi vi phạm pháp luật và bị xử lý nghiêm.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

Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy chợ Tam Bạc, phường Phan Bội Châu.
Quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng xảy ra vào ngày 12 tháng 2.
Sở Công Thương thành phố Hải Phòng vừa có chỉ đạo yêu cầu các đơn vị chuyên môn.
Phối hợp chặt chẽ với quận Hồng Bàng, nắm thông tin, giả soát, thống kê thiệt hại.
Sau vụ cháy, tham mưu đề xuất giải pháp hỗ trợ các hộ tiểu thương bị thiệt hại trong vụ cháy này.
Theo đó, địa phương đơn vị liên quan chủ động nghiên cứu đề xuất phương án bố trí công trình tạm.
Để các hộ tiểu thương ổn định kinh doanh, có giải pháp đầu tư xây dựng lại chợ.
Phục vụ nhu cầu mua bán trao đổi hàng hóa lâu dài của nhân dân trên địa bàn thành phố.
Và các quy định pháp luật về quản lý, phát triển chợ.
Bên cạnh đó thì các địa phương đơn vị ra soát lại quá trình chỉ kiểm tra phòng cháy chữa cháy.
Tham mưu đề xuất giải pháp chấn chỉnh đối với các chợ chưa đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục phối hợp với các cơ quan có liên quan tăng cường đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và vệ sinh môi trường tại các chợ trên địa bàn.
Như tin đã đưa, khoảng 6 giờ 30 phút ngày 12 tháng 2 năm 2023, chợ Tam Bạc bất ngờ xảy ra cháy.
Đến 9 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được khống chế.
Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương thống kê thiệt hại và làm rõ vụ việc.
Từ 15 giờ chiều nay ngày 13 tháng 2, giá xăng RON 95 tăng 540 đồng một lít, xăng E5 RON 92 tăng 620 đồng một lít.
Trong khi đó thì giá dầu cũng đồng loạt giảm mạnh từ 960 đến 980 đồng một lít một kg.
Theo Liên Bộ Tài chính.
Công Thương, giá xăng RON 95 từ chiều nay tăng 620 đồng một lít lên mức 23.760 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 tăng 540 đồng một lít lên mức 22.860 đồng một lít.
Trong khi đó thì giá dầu giảm mạnh, dầu diesel 0.05 S giảm 960 đồng một lít xuống còn 21.560 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 980 đồng một lít xuống mức 21.590 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst.
3 năm s giảm 300 đồng một kg xuống còn 13 630 đồng một kg.
Đây là lần giảm đầu tiên kể từ đầu năm đến nay.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, thì cơ quan điều hành đã quyết định không trích lập cũng không chi quỹ bình ổn xăng dầu.
Với xăng và cơ quan quản lý cũng yêu cầu trích lập 200 đến 600 đồng với mỗi loại dầu tùy chọn.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền hụi của các hụi viên, Trần Thị Bé Hai trú tại tỉnh Bạc Liêu vừa bị cơ quan công an bắt giữ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2019, Trần Thị Bé Hai bắt đầu làm chủ hụi và kêu gọi nhiều người dân.
Trên địa bàn xã An Trạch và An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu tham gia.
Lợi dụng việc làm chủ hụi, Trần Thị Bé Hai lấy tên khống tham gia chơi để hốt hụi.
Mạo danh hụi viên hốt hụi và bán hụi khống cho hụi viên, chiếm đoạt gần 800 triệu đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Đến tháng 7 năm 2022, do mất khả năng chung tiền hụi cho hụi viên nên Trần Thị Bé Hai tuyên bố vỡ hụi.
Và bỏ đi khỏi địa phương.
Tiếp tục với những tin tức khác, thưa quý vị, những ngày qua thì cả thế giới đều dõi theo những diễn biến mới nhất.
Trong thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Với tinh thần nhân đạo và trách nhiệm quốc tế, cán bộ chiến sĩ công an Việt Nam đã lên đường sang nước bạn.
Chia lửa trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Công tác Việt Nam thì sang trợ giúp Thổ Nhĩ Kỳ lần này, ngoài việc hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân.
Còn mang theo 2 tấn đồ viện trợ y tế.
Bao gồm các loại cấp cứu, thuốc cấp cứu, cơ số thuốc thiết yếu, vật tư y tế, lều trại dùng trong dã chiến.
Các phương tiện hóa chất phòng chống dịch và thiết bị y tế sử dụng trong tình huống cấp cứu thảm họa.
Tổng số hàng hóa y tế lên tới 2 tấn.
Việt Nam đã trao tặng toàn bộ số thiết bị y tế này cho phía Thổ Nhĩ Kỳ.
Thông qua cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp TNK AFAD.
Gửi lời cảm ơn sâu sắc tới sự hỗ trợ kịp thời của Bộ Công an.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Đại diện AFAD cho biết cơ quan này sẽ điều phối các vật tư y tế về các bệnh viện và trung tâm hỗ trợ y tế.
Nơi đang rất thiếu thuốc men cũng như các thiết bị y tế cấp cứu.
Trong đó có bệnh viện lớn nhất của Adiyaman để phục vụ công tác cấp cứu và điều trị.
Số còn lại sẽ được chuyển ra các trạm y tế lưu động.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 13 tháng 2, đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam được phân công chuyển đến tìm kiếm nạn nhân.
Tại hiện trường mới.
Bởi có ưu thế về thiết bị chuyên dụng hiện đại, sự chuyên nghiệp nên ưu tiên chạy đua với thời gian.
Tìm người còn sống sót ở các khu vực thiệt hại khác.
Khu vực đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ trong 2 ngày vừa qua là một trong ba khu vực.
Chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của thảm họa động đất.
Thưa quý vị, trước khi đoàn chuẩn bị di chuyển đến nhận và thực hiện nhiệm vụ tại khu vực khác ở phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Truyền hình Công an Nhân dân kết nối với.
Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Trưởng đoàn cứu nạn cứu hộ Việt Nam thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ để có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về tình hình sức khỏe tinh thần cũng như là sự chuẩn bị của đoàn Việt Nam để có thể thực hiện.
Nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ một cách hiệu quả và nhanh nhất.

Đỡ cho phía Thổ Nhĩ Kỳ tìm kiếm và cứu sống được một em bé 17 tuổi.
Đồng thời nữa, trong buổi chiều tối ngày hôm qua đã đưa được hai xác người bị nạn ra khỏi cái khu vực sập đổ.
Trong thời gian thực hiện nhiệm vụ tại đây thì đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã được đơn vị điều phối.
Công tác cứu nạn hộ trên toàn quốc gia Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá rất cao về cái sự sử dụng thiết bị chuyên dụng của Việt Nam.
Tham gia công tác cứu hộ cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Những thiết bị này đã giúp cho lực lượng cứu hộ cứu nạn tại Việt Nam, của Việt Nam tìm kiếm được sự sống.
Phát hiện ra sự sống và đã phối hợp các lực lượng đã cứu sống được người bị nạn.
Ngoài ra, những cái thiết bị chuyên dụng của Việt Nam mang sang đây cơ bản đều phát huy rất tốt các tác dụng của mình. Cán bộ chiến sĩ sử dụng thuần thục và mang tính chất khá chuyên nghiệp. Đây chúng ta thấy là cán bộ chiến sĩ đang chuẩn bị những cái phương tiện cần thiết nhất cho việc di chuyển đến vị trí thực hiện nhiệm vụ mới. Và tại đó thì chúng tôi sẽ tiến hành khảo sát, đánh giá thực trạng cũng như là cái phương án để thực hiện cái nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn. Và xin được.
Thưa quý vị, sau khi di chuyển một quãng đường dài đến Adiyaman của Thổ Nhĩ Kỳ, đội cứu hộ quốc tế Bộ Công an Việt Nam đã bắt tay vào việc từ 7 giờ 30 phút sáng.

khi đó chúng tôi đã tiến hành thống nhất phương án tiếp cận theo nhiều hướng khác nhau
và lực lượng cảnh sát phòng chạy đáy việt nam đã tiếp cận theo hướng trực diện
lực lượng của kỹ nạn hộ thịnh ở pakistan tiếp cận theo hướng hông bên phía hông của tòa nhà
Lớn khiến lực lượng cứu hộ gặp khó khăn. Tuy nhiên đoàn.

trong công tác tìm kiếm nạn nhân đặc biệt là các thiết bị thủy lực

kết thúc cái việc cứu nạn hộ này hai lực lượng cứu nạn hộ của việt nam và của pakistan
Đang phát huy tác dụng rất tốt trong công tác tìm kiếm nạn nhân, đặc biệt là các thiết bị thủy lực. Khoảng 16 giờ 30 phút giờ địa phương ngày.
đã tạo ra những điều kiện thuận lợi nhất để cho các lực lượng cứu nạn hộ của các nước khác tiếp cận
và để đưa được người việt nam vẫn còn sống cho nơi an toàn
Ngày 13 tháng 2, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 5005V chi nhánh Hồng Hà, quận Tân Bình, tp Hcm.
Sáng cùng ngày, cảnh sát đã phong tỏa trong và ngoài chi nhánh trung tâm đăng kiểm 50.
V chi nhánh Hồng Hà, quận Tân Bình để tiến hành khám xét.
Những người không có phận sự không được phép lại gần.
Đến trưa cùng ngày, việc khám xét vẫn đang diễn ra.
Khu vực phía bên trong trung tâm đăng kiểm này được các chiến sĩ cảnh sát cơ động canh giữ nghiêm ngặt.
Trước đó, ngày 11 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam để điều tra về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Đối với ông Trần Kỳ Hình, 62 tuổi, ngụ thành phố Hà Nội, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để điều tra về tội danh trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Mở rộng điều tra vụ án.
Sáng ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ khẩn cấp đối tượng Lâm Văn Mai.
Sinh năm 1981, ngụ tại khóm 2, phường An Bình B, thành phố Hồng Ngự.
Để điều tra về hành vi giết người và hiếp dâm.
Vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 12 tháng 2, nhận được tin báo của người dân về vụ trọng án.
Tại cây xăng bỏ hoang thuộc khóm An Lợi, phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Công an thành phố Hồng Ngự khẩn trương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, công an tỉnh Đồng Tháp.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Bước đầu xác định nạn nhân là một người phụ nữ khoảng 50 tuổi, chưa rõ lai lịch.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và thu thập thông tin về đối tượng nghi vấn.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp đã bắt được đối tượng gây án là Lâm Văn Mai.
Sinh năm 1981, ngụ khóm 2 phường An Bình B, thành phố Hồng Ngự.
Đang lẫn trốn tại xã Tân Hưng, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Là đối tượng gây án, thực hiện hành vi giết người và hiếp dâm đối với nạn nhân.
Ngày 13 tháng 2 năm 2023, Công an xã Bạch Đằng, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cho biết.
Khuya ngày 12 tháng 2, công an xã và người dân vừa cứu sống một bé gái nhảy từ cầu Bạch Đằng xuống sông Đồng Nai tự tử.
Khoảng 22 giờ ngày 12 tháng 2, tổ tuần tra của Công an xã Bạch Đằng, tỉnh Bình Dương đang đi làm nhiệm vụ.
Khi đến đoạn cầu Bạch Đằng thì phát hiện một cháu bé nhảy từ cầu Bạch Đằng xuống sông Đồng Nai.
Rồi chới với giữa dòng nước.
Ngay lập tức, tổ tuần tra cùng sự giúp sức của người dân đã chèo ghe ra giữa sông và đưa được cháu bé vào bờ.
Thời điểm này, cháu bé đã bất tỉnh.
Nạn nhân được sơ cứu ban đầu rồi nhanh chóng chuyển đến trung tâm y tế cấp cứu.
Hiện sức khỏe của cháu bé đã ổn định.
Gia đình cháu bé cho biết cháu đã từng 3 lần leo lan can cầu Bạch Đằng với ý định nhảy cầu.
Nhưng được công an xã Bạch Đằng phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Được biết, tổ tuần tra kịp thời cứu cháu bé gồm Trung úy Nguyễn Thanh Tuấn, cán bộ công an xã.
Các anh Lê Thanh Vũ, Nguyễn Thành Phước, công an viên, anh Phan Cao Phê và anh Lê Minh Quốc, dân phòng.
Anh Nguyễn Hữu Thiên, quân sự xã.